Trung Quốc về nước và cách ly trong các cơ sở quân đội. Ngày 7 tháng 2, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thanh Hóa vừa công bố danh sách 21 trường hợp bị xử lý do đăng tải thông tin thiếu chính xác liên quan đến virus nCoV, gây hiểu nhầm và gây hoang mang trong dư luận. Theo danh sách vừa được công bố, ít tuổi nhất là một học sinh lớp 3 tại thành phố Thanh Hóa. Hình thức xử lý nhẹ nhất là yêu cầu bóc gỡ bài viết, nặng nhất là 5 trường hợp bị xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt 12.500.000 đồng. Trong thời gian tới, tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục quản lý, giám sát và xử lý nghiêm khắc các vi phạm về đăng tải không chính xác, thông tin liên quan đến virus corona nói riêng và các vấn đề trong cuộc sống nói chung để bảo đảm an ninh trật tự xã hội trên địa bàn. Tối mùng 6 tháng 2, tại ấp Phước Vĩnh, xã Long Trạch, huyện Cần Đước, Công an xã Long Trạch tổ chức họp dân kiểm điểm Phạm Minh Duy, sinh năm 1977, trú tại xã Long Trạch, do đăng tin trên mạng xã hội không đúng sự thật. Trước đó, vào khoảng 7 giờ ngày 6 tháng 2, Phạm Minh Duy đăng trên Facebook cá nhân thông tin có nội dung chợ Cầu Tràm bị corona. Mặc dù đã gỡ bài, nhưng Công an huyện Cần Đước đã mời Duy làm việc và Duy đã thừa nhận hành vi đăng tin mạng xã hội là không đúng sự thật. Cục Quản lý Thị trường tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định xử phạt nhà thuốc An Nhiên tại tổ 12, phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ với số tiền 20 triệu đồng cho hành vi lợi dụng bệnh dịch để tăng giá bán khẩu trang bất hợp lý.
Hiện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Điện Biên đang tăng cường chỉ đạo các đội quản lý thị trường bám sát địa bàn, giám sát chặt chẽ diễn biến dịch bệnh và thị trường, nhất là đối với các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa có thông báo về việc xử lý vi phạm nồng độ cồn trong thời gian dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Theo đó, tại thời điểm này, các tổ tuần tra không sử dụng phễu thổi trong quá trình kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Thông báo này của Cục Cảnh sát Giao thông không ảnh hưởng đến việc đo và xử lý vi phạm nồng độ cồn vào thời điểm hiện tại.
Các tổ cảnh sát vẫn làm nhiệm vụ và sử dụng máy đo có ống thổi riêng cho từng trường hợp.
Lượng, bảo đảm tiệt trùng cho thiết bị đo, ống thổi. Thưa quý vị và các bạn, cảng biển quốc tế là nơi có lượng lớn tàu thuyền các nước vận tải xuất nhập cảnh vào Việt Nam.
Vì vậy, nguy cơ dịch bệnh lây xâm nhập vào là rất cao.
Tại Quảng Ngãi, lực lượng chức năng đang tăng cường phối hợp kiểm tra, kiểm soát dịch đối với tàu nước ngoài xuất nhập cảnh ra vào cảng Dung Quất.
Để tránh dịch bệnh lây lan qua đường hàng hải.
Ngay khi nhận được tin.
Có tàu chở dăm gỗ xuất phát từ Trung Quốc cập cảng Dung Quất.
Lực lượng kiểm soát bệnh ứng trực đã tiến hành đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe của 23 thủy thủ trên tàu.
Sau khi có kết quả bình thường, tàu được phép nhập cảng hoạt động.
Riêng về những cái tàu mà đến từ những vùng mà nghi có dịch, đặc biệt là Trung Quốc.
Thì chúng tôi đã tăng cường kiểm tra bằng cách là kiểm tra tất cả các thuyền viên ở trên tàu tại phao số 0.
Với cái cách thức là đo nhiệt độ.
Và khám những cái triệu chứng lâm sàng, ví dụ như ho, khó thở hay là sốt.
Sau Tết Nguyên đán đến nay, cảng biển Dung Quất tiếp nhận 14 tàu nước ngoài đến làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Có gần 400 người nước ngoài thường xuyên ra vào cảng.
Nguy cơ lây lan virus corona rất cao nếu không có sự chủ động phòng tránh và kiểm soát tốt.
Tất cả những cán bộ công nhân viên, khách hàng, đối tác khi vào cảng.
Thì tới cổng bảo vệ thì phải được là đeo khẩu trang.
Cái thứ hai nữa phải được đo thân nhiệt.
Thứ thứ ba cũng phải là rửa tay sát trùng trước khi vào sản xuất.
Và sau khi những ca làm việc thì những khẩu trang cũng phải được là cởi bỏ để bỏ vào cái thùng.
Hoặc là thùng bố trí riêng đặc biệt và rửa tay trước khi ra khỏi cảng.
Bên cạnh đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã có chủ trương không cấp phép lên bờ.
Đối với tất cả các thuyền viên các tàu đến từ nước ngoài khi đến làm thủ tục xuất nhập cảnh cảng biển.
Đồng thời hạn chế tối đa việc tiếp xúc trực tiếp giữa các thuyền viên và cán bộ.
Chiến sĩ làm thủ tục xuất nhập cảnh, thủ tục hành chính ưu tiên xử lý qua hệ thống điện tử.
Lực lượng biên phòng phối hợp với y tế kiểm dịch, giám sát dịch bệnh và chuyển bệnh nhân đến trung tâm.
Để cách ly và điều trị kịp thời nếu được phát hiện.
Chuyển sang những nội dung khác, chiều ngày 7 tháng 2.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng cho các lực lượng công an.
Thành phố với thành tích phá thành công vụ án giết người xảy ra tại quận Ngũ Hành Sơn.
Vừa được phát hiện vào buổi sáng cùng ngày.
Với thời gian rất ngắn nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng gây án là Xiao Guiping, quốc tịch Trung Quốc.
Trú tại số nhà 14, đường Trương Văn Hiến, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng gây án nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 23 tháng 12 năm 2019, sau khi nhập cảnh các.
Đối tượng đã tham gia đánh bạc và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân rồi gây án mạng.
Vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 6 tháng 2, để phi tang, các đối tượng gây án đã phân chia các phần thi thể.
Bỏ vào các túi ni lông và vali rồi vứt xuống sông Hàn.
Ngày 7 tháng 2, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái tổ chức hủy nổ thành công một quả bom khoảng 340 kg.
Tại xã Tân Lập, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái đã tiến hành đào, kiểm tra, xác minh. Đây.
Là quả bom phá của Mỹ, được sử dụng trong chiến tranh phá hoại miền Bắc vào những năm 19.
Có đường kính 40 cm, dài 117 cm, trọng lượng khoảng 340 kg, vỏ bom còn tốt, rất dễ phát nổ.
Gây nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân, lực lượng chức năng đã lập kế.
Hoạch canh gác 24 trên 24 giờ, tổ chức hủy nổ an toàn.
Vừa bàn giao chưa đầy một năm đã bị sụt lún. Sở Giao thông và Vận tải tỉnh Cà Mau đã kiểm tra và.
Đánh giá nguyên nhân là do tình trạng khô hạn kéo dài làm mực nước trong kênh Sáng Minh Hà, nơi tuyến.
Đường đi qua khô cạn, hạ thấp mực nước ngầm dưới nền đường. Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã tổ chức giám định nguyên nhân.
Đồng thời tìm giải pháp khắc phục, UBND tỉnh Cà Mau ủy quyền cho Giám đốc Sở Giao thông và Vận tải thành lập tổ điều tra sự cố để giám định nguyên nhân sự cố.
Tổ điều tra có trách nhiệm thực hiện việc giám định nguyên nhân sự cố công trình theo đúng quy định hiện hành.
Đồng thời yêu cầu Sở Giao thông Vận tải phối hợp cùng với Công ty Cổ phần Tập đoàn Đồng Tâm, nhà đầu tư, tổng hợp.
Cung cấp cho tổ điều tra sự cố toàn bộ hồ sơ, tài liệu, các văn bản liên quan để phục vụ cho công việc giám định. Ngày 7.
Thời gian tạm dừng bắt đầu kể từ 20 giờ ngày 6 tháng 2 cho đến khi cơ quan chức năng thực hiện xong biện pháp bảo đảm giao thông, đồng thời sở sẽ có thông báo cho phép lưu thông trở lại.
Thưa quý vị, trong những ngày qua tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra tình trạng sương muối khiến cho hàng trăm hecta cà phê hoa màu của người dân bị cháy khô hư hại nghiêm trọng.
Hiện các đơn vị chức năng của địa phương đang tiến hành thống kê mức độ thiệt hại, đồng thời đưa ra nhiều giải pháp khắc phục hiệu quả cho bà con nông dân.
Trong số diện tích hơn 500 hectare cà phê ở xã Đạ Trai thì đã có hơn 150 hectare cà phê bị sương muối gây thiệt hại nghiêm trọng.
Số diện tích còn lại cũng bị ảnh hưởng theo các mức độ khác nhau.
Tương tự, tại xã Đa Nhim, sương muối đã gây hại hơn 300 hectare cà phê cùng một số diện tích hoa màu trồng ngoài trời của bà con.
Đối với xã Đạ Sa, sương muối đã gây hại khoảng 100 hectare.
Hội nông dân xã đã tuyên truyền cho bà con nhân dân trên địa bàn bị những diện tích bị sương muối thì hướng dẫn cho họ cắt tỉa những loại cây bị sương muối.
Hạn chế việc thấp nhất.
Cái việc lây lan trên cây.
Khi mà mình phát hiện sương muối thì mình nên tưới cà phê hoặc là tưới cây trồng vào lúc sáng sớm, lúc mà mặt trời chưa mọc để hạn chế tối đa cái mức độ thiệt hại do sương muối gây ra.
Đối với những cái tỷ lệ mà bị nhẹ như thế này á, thì bà con sẽ cắt tỉa cái đoạn cành mà bị thiệt hại, bị sương muối nó táp cháy thế này á, thì sẽ cắt bỏ từ đoạn này.
Còn đối với những cái loại mà bị thiệt hại nặng hơn thì cưa đốn khoảng.
Từ 1/2 đến 1/3 cái thân, tức là nguyên cái vạt ở trên này mà bị thì sẽ cưa đốn bỏ hoàn toàn để cho sau đó là bón thêm các cái loại phân bón để phục hồi và tăng trưởng kích thích cho cây trồng nó sinh trưởng và phát triển trở lại.
Huyện Lạc Dương hiện có khoảng 2.500 hecta cà phê, trong đó diện tích cà phê trọng điểm thuộc các xã Đạ Sa, Đạ Nhim, Đạ Trai. Để nhanh chóng phục hồi số diện tích cà phê bị thiệt hại vì sương muối, các xã, thị trấn và các phòng ban chuyên môn.
Kịp thời chia sẻ động viên bà con nông dân ổn định tâm lý để tập trung sản xuất, đồng thời tập trung nỗ lực khắc phục hậu quả, thực hành các giải pháp kỹ thuật chăm sóc cây trồng, duy trì cho những vụ sau.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, tỉnh Nghệ An đã gieo cấy được 90.000 hecta lúa vụ xuân, hoàn thành kế hoạch đã đề ra.
Để vụ lúa xuân đạt năng suất cao, ngành nông nghiệp tỉnh đã có những chỉ đạo khuyến cáo các địa phương trong tỉnh sau khi gieo cấy xong, tiến hành các biện pháp chăm sóc để cây lúa sinh trưởng tốt.
Thực hiện tốt công tác theo dõi, dự báo, dự tính và phòng trừ dịch hại cây trồng.
Đặc biệt chú ý các dịch hại chính như bệnh đạo ôn lá, ốc bưu vàng, chuột hại trên cây lúa để khuyến cáo và hướng dẫn nông dân xử lý kịp thời hiệu quả.
Không chỉ riêng đối với cây lúa, các loại cây vụ xuân khác như ngô, lạc, cây, rau các loại cũng đã hoàn thành chỉ tiêu gieo trồng.
Dự kiến tổng sản lượng vụ xuân năm nay của tỉnh đạt 1,2 triệu tấn lương thực.
Thưa quý vị, điệu Sli Hèo Phân là một trong những nét văn hóa độc đáo của người Nùng An ở tỉnh Bắc Cạn.
Theo thời gian, điệu Sli Hào Phân ở đây vẫn còn lưu giữ để mỗi khi cất lên, con người và thiên nhiên như hòa quyện ngân nga khắp núi rừng bản làng.
Hèo Phưn là một trong những thể loại dân ca độc đáo phản ánh cuộc sống lao động sản xuất của người Nùng An ở Bắc Kạn.
Đây là làn điệu có từ lâu đời, được truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác.
Hèo Phương thường chỉ hát đôi, một người hát giọng cao chủ động dẫn đường về tiết tấu, cao độ, trường độ, đúng nhịp và luyến láy.
Người còn lại giọng thấp hòa theo.
Lời của Hèo Phương thường được sáng tác theo thể cổ phong, lối thơ không quá khắt khe với niêm luật mà chủ yếu là ý tứ đậm đà.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa phê chuẩn miễn trừng phạt cho ba tổ chức nhân đạo, cho phép các tổ chức này đưa hàng viện trợ đến Triều Tiên.
Ba tổ chức gồm Tổ chức Y tế Thế giới sẽ chuyển các thiết bị chuẩn đoán như ống nghe, kính hiển vi, máy điện tim kỹ thuật số và máy siêu âm ổ bụng cầm tay sẽ được đưa tới Triều Tiên.
Chương trình Lương thực Liên Hợp Quốc sẽ phân phát hàng viện trợ trị giá 110.000 đô la Mỹ cho Triều Tiên, trong đó có 7.500 xe lăn, 5.000 chiếc xẻng và 5.000 chiếc cuốc.
Để hỗ trợ các chương trình về dinh dưỡng và an ninh lương thực, nhóm nhân đạo Eugene Bell Foundation được cấp quyền miễn trừ đối với các sản phẩm cần thiết cho chương trình chống lao cho Triều Tiên.
Theo lệnh của Tổng thống Indonesia Joko Widodo, hai công ty nhà nước bắt đầu sản xuất máy bay không người lái quân sự tầm xa từ năm 2000.
Mẫu máy bay này được thiết kế để bay ở độ cao từ 3.000 đến 9.000 mét trong thời gian dài.
Theo kế hoạch, 5 chiếc máy bay không người lái sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Trước khi bắt đầu sản xuất hàng loạt.
Đây là năm nguyên mẫu đầu tiên nhằm thăm dò nhu cầu thị trường.
Việc đẩy nhanh quá trình sản xuất khiến chi phí đầu tư tăng lên 1.100 tỷ rupee.
Tương đương với 80,51 triệu đô la Mỹ so với mức 800 tỷ rupee theo kế hoạch ban đầu.
Trung Quốc đã công bố một loạt chính sách ưu đãi thuế nhằm giảm gánh nặng tài chính.
Cho một số lĩnh vực đang chịu tác động lớn từ dịch do chủng mới của virus corona gây ra.
Ước tính thiệt hại trong năm 2020 của các doanh nghiệp trong lĩnh vực vận tải.
Thực phẩm tiện ích và du lịch có thể ảnh hưởng kéo dài, tối đa là 10 năm.
Người lao động trong các lĩnh vực này có thể được miễn thuế giá trị gia tăng.
Ngoài ra còn có những chính sách thuế ưu đãi đối với các hoạt động quyên góp.
Và trợ cấp cho người tham gia kiểm soát dịch bệnh.
Các hãng hàng không cũng được miễn các khoản đóng góp cho Quỹ phát triển hàng không dân dụng của chính phủ.
Chính sách thuế này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Và thời điểm chấm dứt sẽ được quyết định dựa vào tình hình dịch bệnh.
Nga ủng hộ đề xuất mới đây của OPEC và các đối tác về việc tiếp tục cắt giảm sản lượng dầu toàn cầu.
Nhằm thích ứng với lượng dầu giảm do dịch nCoV.
Theo kế hoạch, sản lượng dầu sẽ được cắt giảm 600.000 thùng một ngày.
Tương đương với 0,6% nguồn cung toàn cầu và tăng 1,7 triệu thùng một ngày.
So với mức cắt giảm hiện nay, sự ủng hộ của Nga có thể mở đường cho OPEC đưa ra quyết định chính thức.
Tại cuộc họp chính sách cấp bộ trưởng sắp tới tại Viên Áo.
Giá dầu đã giảm 10 đô la Mỹ một thùng kể từ đầu năm 2020 xuống 56 đô la Mỹ một thùng.
Thấp hơn nhiều so với mức mà nhiều nước thành viên OPEC cần để cân bằng ngân sách.
Đức, Pháp, Italy và Ba Lan đã đề nghị Ủy ban châu Âu EC trong những tuần tới.
Phải đưa ra kế hoạch cải cách nguyên tắc cạnh tranh trong thị trường công nghệ của châu Âu.
Các nước này lo ngại các công ty của châu Âu hiện đang phải cạnh tranh với những công ty nước ngoài.
Đôi khi được nhà nước trợ cấp ở mức cao.
Ủy viên châu Âu phụ trách lĩnh vực cạnh tranh bà Margrethe Vestager cho biết.
Ủy ban châu Âu sẽ nhanh chóng cải cách các quy định chống độc quyền nhằm giúp các công ty châu Âu.
Cạnh tranh tốt hơn với các đối thủ Mỹ và Trung Quốc.
Từ năm 2014 đến nay, Ủy ban châu Âu đã phạt Google tổng cộng 9,5 tỷ đô la Mỹ vi phạm chống độc quyền.
Và giám sát chặt chẽ những vi phạm về cạnh tranh, thuế và quy định dữ liệu của các tập đoàn Apple và Facebook.
Thưa quý vị, 5G được cho là sẽ định hình tương lai công nghệ và có những tác động mạnh mẽ đến mọi ngóc ngách của cuộc sống.
Vậy nên cuộc chiến nắm giữ công nghệ này vẫn luôn thu hút sự chú ý của toàn thế giới.
nổi bật nhất là tương lai công nghệ

Huawei đã thông báo đã kiện công ty viễn thông Verizon của Mỹ với cáo buộc vi phạm bản quyền.
Còn phía Nhà Trắng cũng vừa công bố dự án tập hợp các ông lớn công nghệ viễn thông trong nước và nước ngoài.
Để phát triển phần mềm mạng 5G nhằm làm suy yếu sự thống trị của hãng thiết bị viễn thông khổng lồ Huawei của Trung Quốc trong lĩnh vực này.
Tờ Wall Street Journal hôm 5 tháng 2 dẫn lời Giám đốc Hội đồng Kinh tế Nhà Trắng Larry Kudlow.
Cho biết Nhà Trắng đang liên hệ các công ty công nghệ và viễn thông Mỹ bao gồm Microsoft, Dell và AT&T.
Để thảo luận dự án phát triển các tiêu chuẩn kỹ thuật phần mềm chung cho mạng 5G.
Điều này sẽ giúp giảm bớt, nếu không muốn nói là loại bỏ sự phụ thuộc vào thiết bị công nghệ của Huawei.
Kế hoạch đại thể là tất cả các hạ tầng và kiến trúc mạng 5G ở Mỹ phải do các công ty Mỹ đảm nhận.
Tuy nhiên, ngoài các công ty Mỹ, các công ty nước ngoài bao gồm hai hãng viễn thông Nokia của Phần Lan và Ericsson của Thụy Điển.
Cũng có thể tham gia dự án này vì họ có sự hiện diện lớn tại Mỹ.
Bất chấp phản đối của Mỹ, gần đây chính phủ Anh cho phép Huawei cung cấp thiết bị vùng ngoại biên của mạng 5G ở Anh với mức tối đa 35.
Tôi nghĩ rằng điều quan trọng là người dân này có quyền tiếp cận công nghệ tốt nhất hiện có.
Ngoài ra, tôi cho rằng nó không ảnh hưởng gì đến mối quan hệ giữa chúng tôi với Mỹ.
Nếu mọi người phản đối thương hiệu này hay một thương hiệu khác thì họ phải cho chúng tôi biết công nghệ nào nên được thay thế.
Ông Kudlow hy vọng dự án phần mềm 5G sẽ khiến Anh đảo ngược lại quyết định cho phép Huawei cung cấp thiết bị cho một phần mạng 5G tại nước này.
Dự án đang thu hút sự quan tâm của các quan chức Anh, những người đang muốn các nhà mạng trong nước có thêm nhiều nhà cung cấp ngoài Huawei để lựa chọn.
Nếu chúng ta và cả những đồng minh không muốn để nền kinh tế phụ thuộc vào Trung Quốc thì chúng ta cần có sự chuẩn bị kỹ càng và sẵn sàng thay đổi.
Chúng ta không được phép mắc sai lầm trong những quyết định liên quan đến việc triển khai mạng 5G, công nghệ cho tương lai.
Ông Paul Chiolo, giám đốc chính sách công nghệ toàn cầu ở tổ chức tư vấn Eurasia Group, cho rằng khi mà Huawei đang dẫn đầu thế giới ở mảng công nghệ và thiết bị 5G, Mỹ sẽ khó khăn để bắt kịp hãng này vì gia nhập cuộc đua quá muộn.
Huawei thực sự quá lớn, không thể bị giết chết bằng một cách nào đó bởi nó liên kết chặt chẽ với các chuỗi cung ứng và các tiêu chuẩn công nghệ, cũng như hiện diện ở nhiều cơ sở hạ tầng quan trọng trên toàn thế giới.
Các vấn đề khác có thể làm chậm tiến độ dự án phát triển phần mềm 5G của Nhà Trắng.
Nếu các công ty Mỹ và châu Âu không bắt tay hợp tác trong dự án, có thể sẽ mất thời gian lâu hơn để phát triển công nghệ 5G đạt đẳng cấp vượt trội.
Còn nếu họ hợp tác, các lo ngại về độc quyền sẽ được đặt ra.
Hồi tháng 1, một nhóm thượng nghị sĩ Mỹ đã đề xuất dự luật thành lập quỹ trị giá 1 tỷ đô la Mỹ tài trợ cho những công ty phát triển các tiêu chuẩn phần mềm 5G mở.
Trên một số phương diện, các nỗ lực hỗ trợ này của Mỹ tương tự với cách mà Trung Quốc ưu ái các công ty công nghệ trong nước bao gồm Huawei.
Dù không trợ cấp cho các công ty trong nước, nhưng Mỹ đang bảo vệ thị trường viễn thông khổng lồ ở trong nước cho Nokia và Ericsson cũng như các công ty khác bên ngoài Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào tối mai.